các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hà Nội phải huy động sinh viên, học sinh, bác sĩ nghỉ hưu, y tế tư nhân tham gia vào các trạm y tế lưu động.
Đặc biệt, thành lập mạng lưới bác sĩ đồng hành.
Các bác sĩ đang công tác tham gia vào quá trình điều trị online cho f tại nhà.
Hà Nội cần mở nhiều đường dây nóng để các bác sĩ tiếp cận, nghe điện thoại của f.
Để người bệnh điều trị tại nhà được tiếp cận sớm với y tế.
Chủng mới Omicron đã xuất hiện ở ít nhất 89 quốc gia, vùng lãnh thổ.
Đã xâm nhập vào một số nước láng giềng xung quanh chúng ta.
Số ca mắc biến thể này đang tăng gấp đôi chỉ trong khoảng từ 1,5 đến 3 ngày.
Ở những khu vực có tình trạng lây lan trong cộng đồng.
Tuy Việt Nam chưa phát hiện ca bệnh có biến chủng mới.
Song việc biến chủng này xâm nhập vào luôn thường trực.
Trước diễn biến dịch Covid-19 phức tạp, Hà Nội phải xây dựng kế hoạch.
Kịch bản phòng chống cũng như là điều trị một cách chi tiết khi chủng này xuất hiện trên địa bàn.
Cụ thể, Hà Nội phải kiên định với những giải pháp trong công tác phòng chống dịch.
Như điều tra, truy vết, khoanh vùng, cách ly dập dịch.
Người dân phải luôn phòng bệnh, không chủ quan, tuân thủ 5K, hạn chế đi lại, tụ tập.
Giao lưu khi không cần thiết, nhất là dịp Tết Nguyên đáng đang gần đến.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu nhấn mạnh.
Mặc dù ca bệnh tăng nhanh, nhưng theo Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà.
Thành phố vẫn đang thực hiện rất nghiêm túc chủ trương thích ứng an toàn.
Linh hoạt với Covid-19 và hiện Hà Nội vẫn đang chủ động kiểm soát dịch.
Thế nhưng để không lặp lại kịch bản nguy hiểm đã từng diễn ra ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thì ngoài các phương án của cơ quan chức năng, ý thức của mỗi người dân.
Chính là liều vaccine quan trọng và hiệu quả nhất để đẩy lùi đại dịch.
Tiểu ban điều trị cho biết Hà Nội đang điều trị trên 20.000 bệnh nhân covid mười chín.
Trong đó số chuyển nặng là 332 ca, trong đó 290 trường hợp phải thở oxy mắc gọng kính.
Hai trường hợp thở oxy dòng cao HFNC.
HFNC, 7 trường hợp thở máy không xâm lấn, 23 trường hợp thở máy xâm lấn.
Số ca tử vong ở Hà Nội cũng đang có xu hướng tăng.
Cao điểm nhất là ngày 20 tháng 12 ghi nhận tới 8 ca tử vong.
Trong khi trước đây nhiều ngày Hà Nội không có ca tử vong.
Tổng số ca tử vong của Hà Nội từ đầu mùa dịch là 108 ca.
Chiếm tỷ lệ 0,3 trên số ca mắc.
Theo thống kê, hầu hết các trường hợp bệnh nhân COVID-19 tử vong là người cao tuổi.
Có bệnh lý nền.
Trước diễn biến các ca mắc mới liên tục tăng cao và để giảm thiểu nguy cơ tử vong do COVID-19.
Sở Y tế Hà Nội vừa có văn bản chỉ đạo các cơ sở khám chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Triển khai các giải pháp giảm tử vong do covid mười chín.
Trước hết là với ca bệnh nghi ngờ, ca bệnh xác định nhiễm COVID-19 cần được phân loại.
Đánh giá nguy cơ, chẩn đoán, đánh giá mức độ lâm sàng để phân luồng.
Chuyển tuyến tiếp nhận điều trị kịp thời.
Người bệnh đến khám chữa bệnh phải được sàng lọc kỹ.
Đặc biệt là lưu ý hỏi về lịch sử tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Đối với người bệnh phải nhập viện, ghi nhận tại phiếu khám vào viện.
Theo chỉ đạo của Sở Y tế Hà Nội, các cơ sở khám chữa bệnh sắp xếp luồng di chuyển.
Khu vực khám buồng bệnh ưu tiên để bảo vệ nhóm nguy cơ cao.
Người trên 50 tuổi mắc bệnh nền, chưa được tiêm hoặc tiêm chưa đủ mũi vaccine phòng covid mười chín.
Mỗi cơ sở thu dung điều trị covid mười chín sẵn sàng điều trị hai tầng để xử lý cấp cứu.
Điều trị người bệnh covid mười chín chuyển độ.
Tất cả các bệnh viện được yêu cầu không từ chối việc tiếp nhận bệnh nhân nặng.
Nguy kịch, đảm bảo người bệnh được chuyển đến cấp cứu tại cơ sở khám bệnh, chữa bệnh gần nhất.
Sau khi ổn định, bệnh viện thực hiện khám phân loại mức độ bệnh.
Đánh giá nguy cơ để phân luồng đến nơi điều trị phù hợp.
Các cơ sở thu dung điều trị covid mười chín cung ứng đầy đủ thuốc, vật tư tiêu hao.
Trang thiết bị, trang phục phòng hộ cá nhân, rà soát lại cơ sở hạ tầng.
Hệ thống oxy, bình bồn chai, thiết bị phụ trợ, bảo đảm tồn trữ và cung cấp oxy y tế.
Cho người bệnh từ tuyến cơ sở đến các bệnh viện theo phân tầng điều trị.
Với nhiều phương pháp linh hoạt, phù hợp được triển khai.
Cùng với ý thức bảo vệ bản thân trước đại dịch.
Hy vọng chúng ta sẽ sớm có những tín hiệu tích cực trong công tác phòng chống bệnh.
Và đón một cái Tết thật an vui bên gia đình và người thân.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo.